Phát triển bền vững. Trong những năm qua, cùng với sự ưu tiên bố trí nguồn lực của nhà nước, sự hỗ trợ của các cấp, các ngành, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, sự ủng hộ tích cực của các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước, giúp người nghèo từng bước vươn lên thoát nghèo. Tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 14,2% năm 2010 xuống còn 5,8% năm 2016, hoàn thành trước thời hạn mục tiêu phát triển thiên niên kỷ về giảm nghèo, được nhân dân và cộng đồng quốc tế đánh giá cao. Tuy nhiên, theo chuẩn nghèo đa chiều, cả nước vẫn còn khoảng 3 triệu hộ nghèo, hộ cận nghèo, hàng trăm nghìn thôn bản, xã đặc biệt khó khăn và nhiều huyện nghèo cần được quan tâm hỗ trợ.
Việt Nam phấn đấu mỗi năm giảm 1% đến 1,5% hộ nghèo và sớm hoàn thành mục tiêu phát triển bền vững về giảm nghèo đến năm 2030 của Liên Hợp Quốc mà Việt Nam đã cam kết.
Với thông điệp chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Nhân ngày vì người nghèo Việt Nam và ngày Thế giới phòng chống đói nghèo 17 tháng 10, Thủ tướng đã phát động tháng hành động vì người nghèo.
Trong khuôn khổ các hoạt động tham gia Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới IPU lần thứ 137.
trưa mười năm tháng mười theo giờ địa phương chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân đã có cuộc hội kiến chủ tịch quốc hội hàn quốc chung siê kyun
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye Kyun.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng gặp lại ngài Chủ tịch Quốc hội Chung Sye Kyun và các đại biểu Quốc hội Hàn Quốc.
Tại thành phố Saint Petersburg sau cuộc gặp rất ấn tượng tại Hà Nội vừa rồi.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng trong bối cảnh quốc tế và khu vực hiện nay, hai bên cần trân trọng những thành quả có được và tăng cường.
Củng cố, mở rộng hợp tác, đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc đi vào chiều sâu vì lợi ích thiết thực của nhân dân hai nước.
Nhân dịp này, thay mặt Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng mời lãnh đạo Quốc hội Hàn Quốc.
Cử đoàn cấp cao tham dự Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương lần thứ 26 từ ngày 18 đến ngày 21 tháng 1 năm 2018 tại Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye Kyun bày tỏ vui mừng khi gặp lại Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sau chuyến thăm rất thành công tại Việt Nam.
Nhân sự kiện Việt Nam tổ chức hội nghị cấp cao APEC tại Đà Nẵng, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc cho biết.
Tổng thống Hàn Quốc sẽ tới tham dự hội nghị quan trọng này.
Cho rằng Việt Nam và Hàn Quốc có mối quan hệ khăng khít, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc mong muốn hai nước tiếp tục tổ chức các chuyến thăm cao cấp.
Nhằm tăng cường tin cậy chính trị, mở rộng hợp tác, đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu.
Đồng thời gửi lời mời trân trọng đến Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thăm chính thức Hàn Quốc trong thời gian sớm nhất.
Trước đó vào sáng nay ngày 15 tháng 10 giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Hồi giáo Iran Ali Disser Larijani.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển tốt đẹp trong quan hệ giữa hai nước thời gian qua.
Nhất trí với các đề xuất của Chủ tịch Quốc hội Ali Larijani về việc hai nước cần tăng cường và mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ, tại kỳ họp lần thứ 9, Ủy ban hỗn hợp giữa hai nước ngày 15 đến ngày 16 tháng 7 vừa qua.
Đã trao đổi và thống nhất nhiều biện pháp tăng cường hợp tác song phương trong các lĩnh vực nông nghiệp, thủy sản, năng lượng, khai khoáng, dầu khí, viễn thông, ngân hàng.
Lãnh đạo cấp cao hai nước cũng đã nhất trí đưa kim ngạch song phương thời gian tới lên 2 tỷ đô la Mỹ.
Nhóm nghị sĩ hữu nghị Iran Việt Nam đã được thành lập do chủ nhiệm Ủy ban Chính sách Đối ngoại và An ninh Quốc gia, Hội đồng Tư vấn Hồi giáo Quốc hội Iran làm chủ tịch.
Và nhóm nghị sĩ hữu nghị này sẽ thăm Việt Nam từ ngày 22 đến ngày 26.
Chủ tịch Quốc hội Ali Adisher Larijani cho rằng đây là minh chứng cụ thể thể hiện sự quan tâm của Quốc hội Iran trong việc thúc đẩy hợp tác với Quốc hội Việt Nam.
Bên lề Đại hội đồng IPU lần thứ 137, sáng nay ngày 15 tháng 10 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã tiếp Phó Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc Trương Bình.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng quan hệ láng giềng, hữu nghị và đối tác.
Hợp tác chiến lược toàn diện với Đảng, Nhà nước Trung Quốc.
Giao lưu hợp tác hữu nghị giữa Quốc hội hai nước ngày càng được chú trọng, trở thành kênh quan trọng góp phần củng cố nền tảng xã hội để thúc đẩy các hợp tác thực chất.
Cũng như giải quyết thỏa đáng những vấn đề còn tồn tại.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Quốc hội hai nước tăng cường trao đổi đoàn cấp cao, trao đổi thông tin, kinh nghiệm, hoạt động lập pháp.
Phối hợp giám sát việc thực hiện hiệu quả các thỏa thuận đã ký giữa hai nước.
Phó Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc Trương Bình cho rằng, việc Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Trung Quốc duy trì quan hệ hữu nghị và hợp tác tốt đẹp.
Sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam phát triển ổn định, lành mạnh và bền vững.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 11 kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Từ đêm nay đến hết ngày 17 tháng 10, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa.
Riêng phía Đông Bắc Bộ mưa to, có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 50 đến 100 mm, phía Đông có nơi trên 150 mm.
Hồi 19 h ngày 15 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 111,7 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 120 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 13, tức là 135 đến 150 km trên giờ, giật cấp 16.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, sau đó đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km và suy yếu dần.
Đến 19 giờ ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,2 độ Vĩ Bắc, 108,2 độ Kinh Đông, cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 140 km về phía Nam Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão.
mạnh cấp tám tức là mười năm một trăm năm mươi km trên giờ giật cấp mười sáu

Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 11 kết hợp với không khí lạnh tăng cường, từ đêm nay đến hết ngày 17 tháng 10, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa.
Riêng phía Đông Bắc Bộ mưa to, có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 50 đến 100 mm, phía đông có nơi mưa trên 150 mm.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh vừa bắt đối tượng vận chuyển.
Lô chứa 10 kg ma túy đá cùng 20.000 viên ma túy tổng hợp tại km 80+500 trên quốc lộ 8A thuộc địa bàn xã biên giới Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Sông Dua Gióng, 31 tuổi, quê ở xã Nang Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, hiện trú tại bản Nọng Bóng, huyện Khăm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào, khai nhận mở sáng ngày 14 tháng 10.
Gióng đi từ Lào qua cánh gà cửa khẩu Cầu Treo về Việt Nam đến khu du lịch sinh thái Sơn Kim.
Để giao dịch mua bán ma túy với một đối tượng người Việt Nam. Sau đó Gióng quay ngược lên cánh gà phía trái cửa khẩu Cầu Treo để nhận ma túy do hai đối tượng người Lào bàn giao với số tiền công 500 đô la Mỹ.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Mới đây, lực lượng công an huyện Phú Quốc cũng đã bắt quả tang Lê Anh Tuấn, 34 tuổi, ngụ ở xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc.
Tuấn đang bán ma túy cho con nghiện ở ấp Suối Mây, xã Dương Tơ. Tang vật thu được tại hiện trường gồm 3 bịch ma túy tổng hợp.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Tuấn, lực lượng công an đã thu giữ 35 bịch ni lông và lọ thủy tinh bên trong có chứa gần 1 kg ma túy đá, 580 viên ma túy tổng hợp và nhiều phương tiện dụng cụ dùng để sử dụng và sang chiết ma túy.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thời gian gần đây, người dân khu vực thôn Nam Mẫu, xã Thượng Yên Công, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã phản ánh với các cơ quan chức năng về việc môi trường bị ô nhiễm, mùi hôi bốc lên tại khu vực nhà máy xử lý rác thải Khe Giang.
Phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Quảng Ninh đã tới hiện trường để tìm hiểu sự việc.
Quân đội Nga cho biết IS hiện chỉ còn kiểm soát chưa tới 8% diện tích Syria sau những thành công lớn của các binh sĩ Syria gần đây.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào.